Chịu trách nhiệm hướng dẫn cách làm đất trồng cỏ và làm chuồng trại cho các hộ gia đình. Thì chúng ta có thể.

Thêm gần 8%.
Xã đã đạt 8 trên 19 tiêu chí của chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới. 100%
Người dân tộc thiểu số được cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Đặc biệt, trong công tác cán bộ, xã Hướng Lập đã quy hoạch, bổ nhiệm cán bộ nữ đạt chỉ tiêu 28.
So với quy định là 30%, thì đây đã là một kết quả đột phá.
Đối với một xã vùng bản còn nhiều khó khăn như ở Hướng Lập.
Trở lại với câu chuyện làm cán bộ của các phụ nữ dân tộc Vân Kiều, Pa Cô.
Để thuyết phục được dân bản và có thể đảm đương được nhiệm vụ của một cán bộ.
Các cán bộ nữ trẻ người Vân Kiều Pa Co phải không ngừng học tập.
Để nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ và trình độ lý luận chính trị.
Luôn bám sát cơ sở để nắm bắt thực tế.
Với những cán bộ nữ so với nam giới, sự nỗ lực phải nhiều lần gấp bội.
Bởi vì họ phải hoàn thành công việc gia đình, dòng họ.
Vừa phải gánh vác trách nhiệm của một người cán bộ.
Để vượt qua những khó khăn mà phong tục tập quán của lạc hậu của thời xưa của cha mẹ mình.
Ba ông cha mẹ mình thì chị em trong cơ quan lúc nào cũng có sự động viên.
Sự tin tưởng vào nhau rồi là cùng nhau góp sức để mình cố gắng học hành thêm.
Rồi làm công việc để xã hội họ công nhận, rồi gia đình mình cũng công nhận.
Trước tiên để nhận được cái sự san sẻ của chồng thì Miệng phải là một người trung thực.
Nói cái về vấn đề mà công việc.
Miệng đang làm cái này miệng phải nói để chúng biết được.
Cái vai trò trách nhiệm của một người phụ nữ.
Thì bên cạnh đó thì cũng phải thuyết phục các dòng họ.
Tạo điều kiện cho mình trong công việc.
Một người lãnh đạo là ở cơ quan với đi ra khỏi cơ sở.
Có thể là đi họp để hình miệng thể hiện là một người lãnh đạo.
Còn về cơ sở về.
Hoạt tại địa phương, Miệng vẫn đóng vai trò là một người dân bình thường.
Để mà họ gần gũi và họ có thể san sẻ với những mọi cái khó khăn.
Vì cái bức xúc của họ.
Nghị quyết số 11 của Bộ Chính trị về công tác phụ nữ.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước nêu rõ.
Cần có chính sách cụ thể về quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng.
Bổ nhiệm, luân chuyển đối với cán bộ nữ.
Đặc biệt quan tâm cán bộ nữ là trí thức, công nhân.
Người dân tộc thiểu số, tôn giáo.
Thực hiện nghị quyết này, huyện miền núi Hướng Hóa.
Đã đạt được kết quả đột phá trong công tác cán bộ nữ.
Ở các xã vùng bản.
Ngoài xã Hướng Lập, các xã vùng bản của huyện Hương Hóa.
Đều đã có phụ nữ tham gia vào các chức danh cán bộ chủ chốt của Đảng.
Hội đồng nhân dân, chính quyền và các tổ chức đoàn thể.
Đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì vấn đề đầu tiên là vấn đề là nhận thức của cấp ủy.
Trong nhận thức của cấp ủy về cái vấn đề cán bộ nữ.
Và mạnh dạn để mà bố trí sử dụng.
Phải nói rằng thì cái vấn đề mà bình đẳng giới.
Là một vấn đề nó nằm ở trong tiềm thức rất là khó.
Giữa nam và nữ, đặc biệt ở trong đồng bào dân tộc.
Thì phải nói nó nặng nề hơn.
Nhưng vấn đề ở chỗ mà chúng ta xóa được cái khoảng cách này.
Ở chỗ là ngoài cái sự nhận thức của các cấp ủy.
Và sự chỉ đạo quyết liệt của cấp ủy cấp trên.
Thì cái cốt lõi nhất là chính những cán bộ này này.
Là vươn lên.
Và tự chứng minh mình để rút ngắn cái khoảng cách đó.
Để hiểu rằng là có nghĩa rằng là chúng ta là cán bộ nợ.
Nhưng cũng làm được những việc không khác gì ở chỗ cán bộ nam cả.
Và chính những cái hiệu quả công việc trong cái kết quả.
Và nó chứng minh được, nó rút ngắn cái khoảng cách.
Bằng tất cả sự chỉ đạo khác.
Việc xây dựng đội ngũ cán bộ nữ ở các xã vùng bản.
Chính là trao quyền cho phụ nữ dân tộc thiểu số.
Tăng tiếng nói của chính chị em phụ nữ.
Trong quá trình phấn đấu vươn lên, khẳng định vai trò.
Vị thế của mình trong gia đình và ngoài xã hội.
Chính mỗi thủ lĩnh nữ Vân Kiều Pa Co hôm nay.
Là một tấm gương vươn lên của phụ nữ.
Nơi các bản làng miền Tây Quảng Trị sau 50 năm giải phóng.
Quý vị và các bạn vừa xem phóng sự đột phá.
Trong công tác cán bộ nữ ở các xã vùng bản.
Của huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện.
Phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương.
Của truyền hình nhân dân.
Trong các chương trình lần sau.